Vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm qua mùng 6 tháng 7, công trình lan can kết hợp đèn trang trí hai bên cầu Maspero.
Nối đường phường 4 với phường 8 tại thành phố Sóc Trăng của tỉnh Sóc Trăng.
Đang trong giai đoạn hoàn thiện đã bị đổ sập hoàn toàn.
Rất may là sự cố không gây thương vong về người.
Tại hiện trường, hàng chục tấn sắt thép được uốn cong để tạo hình trang trí.
Ở một bên lan can cầu đã bị đổ sập nửa nổi nửa chìm dưới lòng sông.
Gây ách tắc giao thông cả trên đường bộ và đường thủy.
May mắn không có người thương vong.
Theo một số nhân chứng, vào lúc xảy ra sự cố thì có gió mạnh.
Nhiều xe qua lại trên cầu thấy khung sắt lan can cầu lắc lư và nghiêng từ từ.
Mọi người đã chạy thoát thân.
Sau đó người dân còn chặn hai đầu cầu để cảnh báo.
Cầu Maspero có chiều rộng 13 m, dài 60.
M mới đây thì Ủy ban Nhân dân thành phố Sóc Trăng tiến hành chỉnh trang đô thị.
Cho trang trí ở hai bên thành cầu bằng dàn thắp đèn trang trí với kinh phí khoảng 4 tỷ đồng.
Phần giàn thép bị đổ sập có chiều dài khoảng 60 m, cao 13 m.
Nặng hàng chục tấn.
Giàn thép trang trí đổ đã khiến hai xe tải của đội thi công bị hư hỏng.